Ngày 29 tháng 8, ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh áp dụng lại khai báo di chuyển nội địa.
Và ngày thứ năm áp dụng giấy đi đường mẫu mới tại tất cả các chốt nội thành.
Nhiều người đến chốt mới khai báo nên việc kiểm tra diễn ra lâu hơn.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra giấy đi đường mẫu mới.
Và bắt buộc người dân phải khai báo di chuyển nội địa theo mã qr có sẵn trên giấy đi đường.
Mỗi lần khai báo có thời hạn sử dụng 3 ngày kể từ khi khai báo.
Sau đó mới phải khai lại để tránh trường hợp tập trung đông người tại các điểm chốt.
Theo lực lượng chức năng, nếu người dân tuân thủ việc khai báo trước ở nhà và chụp màn hình lại.
Đồng thời mang đầy đủ giấy tờ tùy thân thì quy trình kiểm tra chỉ mất khoảng 30 giây mỗi trường hợp.
Đối với những người không sử dụng điện thoại thông minh hoặc không am hiểu về công nghệ.
Lực lượng tại chốt sẽ hỗ trợ hướng dẫn hoặc cho khai báo bằng giấy theo cách truyền thống.